Tại đền Gióng, xã Phù Ninh, huyện Sóc Sơn, Hà Nội đã tổ chức lễ khai hội đền Gióng 2000.
Khác với mọi năm để xảy ra tình trạng ẩu đả, tranh cướp, lễ phản cảm.
Năm nay, ban tổ chức lễ hội đã có những điều chỉnh lớn trong khâu tổ chức dâng lễ để giải quyết vấn đề này.
Ghi nhận của phóng viên tại đền Gióng, huyện Sóc Sơn, Hà Nội.
Đúng 7 giờ sáng, ba hồi trống khai hội đền Gióng vang lên.
Hàng năm, lễ hội đền Gióng nổi tiếng với tục cướp giò hoa tre và giò hoa cau.
Vài năm trước, dư luận đã lên án mạnh mẽ tục tranh cướp này bởi nhiều vụ ẩu đả đã xảy ra.
Có trường hợp phải đi cấp cứu bệnh viện.
Năm nay, sau khi dâng lễ, giò hoa tre sau khi dâng lễ tại đền thượng đã không được rước xuống đền hạ.
Để thanh niên trong xã tranh lộc lấy may.
Toàn bộ lễ vật được chia nhỏ ngay trong đền thượng. Năm nay thì không cướp thì cảm thấy thiếu thiếu gì đấy. Mọi năm là cứ kiểu như là làm lễ xong thì anh em các làng các thôn thì này đi ra cướp hoa giò hoa chè ấy, nên là lộc đầu năm thì anh em vẫn thích ạ. Năm nay thì chán lắm ạ. Giờ chưa ấy xong đã hết rồi, không có hoa.
Tuy không còn tục tranh giành lộc như mọi năm, khiến không khí lễ hội có vẻ trùng xuống.
Nhưng theo đánh giá chung, năm nay công tác tổ chức lễ hội đền Gióng khá quy mô.
Vấn đề an ninh trật tự.
Cũng được thắt chặt.
Do đã quán triệt về các thôn xã từ trước.
Nên không còn tình trạng chen lấn, xô đẩy hay tranh cướp xảy ra tại lễ hội. Tôi thấy như thế này là cũng hình ảnh là đẹp. Bởi vì.
như năm nay thì tôi thấy nó đẹp hơn
Thì tôi thấy là đẹp hơn. Tranh cướp cây tre lộc đã là nghi thức truyền thống của lễ hội Gióng nhiều năm qua.
Bỏ qua nghi lễ này là một điều chỉnh lớn để loại bỏ những hình ảnh phản cảm tại lễ hội.
Tuy nhiên, theo ban quản lý lễ hội, những điều chỉnh này không làm thay đổi bản chất của lễ hội.
Nghi lễ về tâm linh thì vẫn được đảm bảo, tuyệt đối là không có việc thay đổi.
Các lễ vật, lễ rước và các đoàn rước vẫn tổ chức việc lên đền thượng làm lễ.
Và trở về đền Hạ, các cụ cũng có lễ vật để lễ tạ đối với Đức Thánh.
Chỉ có thay đổi duy nhất là việc thất lễ tranh lộc thì chúng ta thay đổi để phù hợp hơn với cái điều kiện hiện nay.
Đặc biệt là tránh cái việc các hoạt động hành vi bạo lực, phản cảm trong lễ hội.
Tranh cướp lộc, xô xát tại các lễ hội đã xảy ra tại nhiều địa phương hiện nay là những biến tướng làm xấu hình ảnh linh thiêng của lễ hội.
Quyết tâm thay đổi những tục lệ này là một điểm mới đáng ghi nhận tại hội đền Gióng năm nay.
Đây có thể là hướng giải quyết cho việc quản lý tại nhiều điểm lễ hội hiện nay.